Cũng trong chương trình, ban tổ chức đã trao tặng 400 suất quà cho các cháu khuyết tật và các cháu có hoàn cảnh khó khăn.